Xét đề nghị của Bộ Tài nguyên và Môi trường về các giải pháp bảo vệ cải thiện chất lượng môi trường không khí.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương ra soát, đánh giá kết quả thực thi pháp luật.
Về bảo vệ môi trường không khí, nhất là ở các đô thị lớn.
Phó Thủ tướng cũng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì đề xuất mức tiêu chuẩn khí thải đối với xe ô tô.
Phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội từng thời kỳ, tiếp tục nghiên cứu xây dựng chính sách kiểm soát khí thải.
Đối với xe mô tô, xe gắn máy tham gia giao thông tại các thành phố.
Bộ Công Thương tăng cường chỉ đạo công tác quản lý sử dụng hiệu quả tài nguyên, tăng cường kiểm soát đối với các dự án.
Nhà máy phát thải lớn có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường cao như nhiệt điện than, dầu khí, thép, hóa chất.
Phân bón hóa học, chế biến và khai thác khoáng sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hướng dẫn kiểm soát các hoạt động xử lý phụ phẩm, sản phẩm thải.
Sau thu hoạch, bảo đảm được xử lý an toàn đúng quy định.
Các cơ quan đơn vị cần báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 1 năm 2020.